Tù, từ Nam Định, Hỏa Lò, Sơn La đến Khám Lớn Sài Gòn và Côn Đảo.
Trải qua tất cả sự đầy đọa tàn ác từ kẻ thù, với biết bao cực hình tra tấn dã man.
Nhưng vẫn không làm nhụt chí tinh thần đấu tranh trong ông.
Ông vẫn trung kiên, giữ nguyên khí tiết của người đảng viên cộng sản.
Và cùng với các đồng chí của mình, biến nhà tù của bọn thực dân thành nơi chui rèn ý chí của người cộng sản.
Phan Đình Đống đã bị đẩy ra Côn Đảo cùng nhiều nhà cách mạng Việt Nam.
Như Lê Duẩn, Phạm Văn Đồng, Tôn Đức Thắng, Phạm Hùng, Nguyễn Văn Linh.
Tại đây, thực dân Pháp đã đày đọa trong các xà lim, chuồng cọp.
Bắt họ lao động trong các điều kiện khắc nghiệt, đói ăn, rách mặc.
Nhằm giết dần giết mòn những người yêu nước.
Song những người tù ở Côn Đảo đã sống kiên cường đến ngày nhân dân ta.
Dành toàn bộ chính quyền cho cách mạng tháng 8 năm 1945.
Từ trong nhà tù tàn bạo của địch.
Ông cùng các chiến sĩ cộng sản bị tù đầy.
Được đón về đất liền qua Sóc Trăng.
Và sau đó tỏa về các chiến trường.
Trong những ngày sôi sục của cuộc kháng chiến Nam Bộ.
Ngay sau khi trở về đất liền.
Ông được phân công công tác tại Cần Thơ.
Giao làm bí thư thanh niên cứu quốc tỉnh Cần Thơ.
Bí danh Nguyễn Xuân Mai.
Bằng sự nhiệt huyết của người đảng viên 23 tuổi.
Ông đã sẵn sàng chấp nhận mọi thử thách.
Hy sinh trong cuộc trường kỳ kháng chiến.
Chống thực dân Pháp.
Côn Đảo về là Nguyễn Xuân Mê.
Rồi sau về Mỹ Tho.
Đổi tên lại là Tám Cao.
Hồi đó là anh Phạm Hùng.
Anh Phạm Hùng là thương ông anh Năm lắm.
Cho nên rồi ổng kêu anh Năm về ở Mỹ Tho đó.
về nghệ ninh
Chính.
Về Mỹ Tho thì cái chiến trường mà quân khu 9 của Mỹ ở đó ác liệt lắm, chứ mà ai về đó cũng chết.
Rồi ông Phạm Hùng ông mới đặt cho cái tên là Mai Chí Thọ đó.
Tên Mai Chí Thọ ra đời từ đó. Mai là tên ông, còn Chí Thọ là sống bất tử.
Cũng từ đây ông tham gia công tác công an dưới sự chỉ đạo trực tiếp của đồng chí Phạm Hùng.
Ông đã góp phần xây dựng lên nền móng cho ngành công an Nam Bộ.
Từ năm 1950 đến 1975, ông được phân công làm nhiều nhiệm vụ khác nhau.
Nổi bật nhất là cùng với đồng chí Quốc Hương xây dựng mạng lưới tình báo chiến lược phía Nam.
Với nhiều cơ sở điệp báo nằm sâu trong lòng địch, góp phần to lớn cho công cuộc cách mạng giành thắng lợi sau này.
Trung ương Cục mới lập một cái gọi là Ban Địch tình Xứ ủy Nam Bộ.
Cái đồng chí xứ ủy viên phụ trách là anh Văn Viên.
Thế rồi thì anh Mai Chí Thọ, rồi anh Cao Đăng Chiến, rồi một anh nữa là anh Hoàng Minh Đạo.
Thế mới tôi.
Thời kỳ mà ban địch tình xứ ủy không còn nữa.
Lúc bây giờ đã có mặt trận.
Có này nọ thì có ban an ninh rồi.
Cái ban tịch chính sử lúc ấy chia làm hai.
Một là trở về ban an ninh R.
Tức là làm công tác công an cũng.
Bảo vệ an ninh trật tự, bảo vệ cho Trung ương Cục Xứ ủy và các cái cấp ủy, các cái ủy ban ở địa phương.
Còn bộ phận á, thì giao cho bên quân đội, tức là cục 2.
bộ phận thì giao cho bên quân
Đi qua phụ trách công tác đảng.
cái quận này họ giao cho mấy ông một cấp quý

Sau khi báo cáo tình hình.
Đô thị với Trung ương, ông đã.
Tổ chức và đưa vào Sài Gòn hơn 1.000 cán bộ đảng viên cốt cán.

Chịu trách nhiệm khởi nghĩa ở 5 khu vực. Thì rõ ràng 5 khu vực.
Khởi nghĩa của thành đoàn là cái sự chỉ đạo sâu sát.
Của chú Năm và một cái quyết định hết.
Hết sức là đúng đắn. Bởi